Trong vài ngày qua, nhiều trận mưa lớn đã gây ra lũ quét và sạt lở đất tại tỉnh Cao Bằng.
Khiến cho một người tử vong và nhiều tuyến đường bị sạt lở nặng nề.
Tính đến 16 giờ chiều nay, đã có một người tử vong do bị sét đánh.
Mưa lớn vùi lấp 5,5 hectare diện tích lúa ngô, cuốn trôi một cầu dân sinh thuộc huyện Bảo Lâm.
Nhiều tuyến đường bị sạt lở, đá lớn sạt xuống mặt đường gây nguy hiểm cho người dân.
Trong vài ngày tới, lũ quét, sạt lở đất và ngập úng cục bộ vẫn có nguy cơ xảy ra trên địa bàn tỉnh Cao Bằng.
Vì vậy, người dân cần chủ động ứng phó với những diễn biến khó lường của thời tiết.